Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia thông tin là trong ngày nghỉ lễ thứ hai của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Toàn quốc đã xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm tử vong 18 người và bị thương 23 người.
Như vậy là trong 2 ngày nghỉ đầu tiên của dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông làm chết 35 người, bị thương 41 người.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết trong ngày 2 tháng 9.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 8.868 trường hợp vi phạm giao thông.
Qua đó phạt tiền hơn 18 tỷ đồng, tạm giữ 152 xe ô tô, 2.831 xe mô tô và 30 phương tiện khác.
Đồng thời tước 1.773 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn là 2.282 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 1.480 trường hợp, chở hàng quá tải trọng là 100 trường hợp, quá khổ giới hạn 19 trường hợp.
Tin an ninh trở tự.
Một nhóm thanh niên đang tụ tập bay lắc tại nhà nghỉ đã bị công an thị xã Mỹ Hảo, tỉnh Hưng Yên kiểm tra phát hiện.
Tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Rolex do Nguyễn Hữu Đức làm quản lý, lực lượng công an đã phát hiện tại một phòng nghỉ.
Có một nhóm nam nữ thanh niên đang bay lắc trong tiếng nhạc lớn và có biểu hiện phê ma túy.
Tại hiện trường, tăng vật thu giữ gồm một đĩa xứ màu trắng, trên mặt đĩa có chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Test nhanh ma túy.
Có 19 trên 21 trường hợp dương tính.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đoàn Ngọc Chính sinh năm 1994 là đối tượng cung cấp ma túy để cho cả nhóm sử dụng.
Nguyễn Hữu Đức là quản lý nhà nghỉ đã cung cấp dụng cụ để cho các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Văn Phương sinh năm 1996.
Nguyễn Quốc Việt sinh năm 2000 về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Riêng bị can Phan Chí Nguyên sinh năm 2000 đã bị tạm giam trong một vụ án khác.
Cũng cùng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó do say rượu, Nguyên chở Việt và Phương đi trên xe mô tô.
Dừng xe đậu giữa đường để cự cãi đánh nhau.
Lúc này anh Lê Văn Trí điều khiển xe ô tô tải đến.
Thấy xe của Nguyên dựng giữa đường cho nên đã bóp còi.
Nhóm của Nguyên đã hăm dọa anh Trí.
Rồi dùng gạch đá ném vỡ kính chắn gió.
Kính ở bên hông xe tải.
Hoảng sợ, anh Trí xuống xe bỏ chạy vào nhà người dân gần đó.
Việt đã đuổi theo, dùng đá ném vào nhà người dân.
Rồi cả ba lên xe bỏ chạy.
Cả ba đã bị mời lên cơ quan công an làm việc và thừa nhận hành vi vi phạm.
Trong thời gian chờ định giá tài sản.
Nguyên đã tiếp tục dùng dao chém hư hỏng 5 chiếc xe mô tô.
Của nhóm thanh niên mâu thuẫn với Nguyên.
Rồi bị khởi tố bắt tạm giam.
Xin được chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Hôm qua ngày 2 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 18 người, bị thương 23 người.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương kiểm tra.
Phát hiện xử lý 8.868 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 18,2 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn 2.282 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ 1.480 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 43 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 103,9 triệu đồng.
Liên quan đến vụ trộm đột nhập.
Lấy số tài sản gồm tiền và vàng.
Trị giá gần chục tỷ đồng.
Xảy ra tại tiệm vàng Minh Đức.
Thuộc ấp Liên Hòa, xã Khánh Hải.
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Cách đây hơn 3 tháng.
Công an tỉnh Cà Mau cho biết.
Đã phá thành công vụ án.
Sau khi đã thu thập chứng cứ.
Tổ công tác đã đồng loạt bắt các đối tượng.
Có liên quan trong vụ án gồm.
Lê Văn Châu, Lê Minh Hoàng, Nguyễn Văn Lơ.
Cùng chú tại xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hai đối tượng còn lại là.
Lê Trí Linh và Phạm Văn Giới.
Cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Các đối tượng khai nhận quan sát thấy tiệm vàng Minh Đức.
Có sơ hở trong việc bảo quản tài sản.
Nên vào chiều ngày 20 tháng 5.
Năm 2023 đã dùng kiềm cộng lực.
Cắt hàng rào, đột nhập vào tiệm.
Lấy vàng và tiền.
Khám xét tại nhà năm đối tượng.
Công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đến hành vi trộm cắp và tăng vật của vụ án.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Nguyễn Anh Thơ, 31 tuổi.
Quê tại tỉnh Đồng Tháp.
Và Lê Văn Dũ, 36 tuổi.
trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra và làm rõ.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang Thơ và Dũ.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu phố 5A, phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa.
Thu giữ hai gói ma túy và 55 viên thuốc lắc.
Có tổng trọng lượng 127 gram.
Qua đấu tranh thì các đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên.
Từ một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá hơn 30 triệu đồng.
Để mang về thành phố Biên Hòa.
Bán lại kiếm lời thì bị bắt.
Hiện vụ án đã bàn giao cho phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm.
Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong ngày Quốc khánh 2 tháng 9.
Đơn vị đã đón tiếp, phục vụ tận tình, chu đáo.

Trong đó có 635 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng khách đến viếng đông hơn.
So với những ngày thường.
Song mỗi cán bộ nhân viên, chiến sĩ các cơ quan.
Đơn vị trách nhiệm, tận tụy.
Phối hợp hiệp đồng chặt.
Chẽ trong triển khai nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối khu vực.
Tạo ấn tượng tốt đẹp với nhân dân.
Khách quốc tế, góp phần lan tỏa.
Tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng được mong mỏi.
Của người dân vào lăng viếng Bác.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã tăng thời gian mở cửa Lăng Bác.
Trong sáng ngày 2 tháng 9.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự.
cũng trong ngày hai tháng chín
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội.
Tặng các suất quà gồm nước, bánh mì, sữa.
Cho du khách đến lăng viếng Bác.
Thưa quý vị, tội phạm nước ngoài.
Hoạt động tại nước ta thời gian qua.
Đang có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Nhiều đường dây tổ chức do đối tượng người nước ngoài.
Điều hành hoạt động xuyên quốc gia.
Với các chiêu trò thủ đoạn tinh vi.
Nổi lên trong thời gian vừa qua.
Đó là tội phạm nước ngoài hoạt động.
Dụng đen tại Việt Nam.
Chúng thuê người Việt Nam đứng ra thành lập công ty.
Và tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Đòi nợ thuê.
Và cần phải nhận diện diễn biến này như thế nào?
Và có những điều gì khuyến cáo tới người dân?
Ngay sau đây, Thiếu tá Nguyễn Ngọc Sơn.
Phó trưởng phòng trọng án.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Sẽ thông tin trong chuyên mục vấn đề.
Và chính sách ngày hôm nay.
Đây là nhóm đối tượng người Trung Quốc.
Chủ mưu cấu kết với các đối tượng người Việt Nam.
Sử dụng nhiều pháp nhân thương mại ma.
Để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Thông qua ứng dụng Gridvay.
Trên điện thoại di động và nhiều ứng dụng nhỏ hơn.
Như ACB Tiên.
Casco, Lai Tiền, Vizong.
Và liên kết lưu trữ dữ liệu người vay.
Tại website có địa chỉ đặt tại server.
Mức lãi suất mà người vay phải trả.
Cho đường dây tội phạm này lên đến hai.

Trước đó, tháng 3 năm 2023.
Công an tp hcm khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng.
Tuổi, quốc tịch Nga.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là đối tượng đứng sau 6 công ty hoạt động.
Cho vay nặng lãi với lãi suất từ 183% đến 2.555% một năm. Vâng ạ, xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV. Thưa đồng chí là đồng chí đưa ra đánh giá như nào?
Của tình hình tội phạm cho vay lãi nặng.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trong thời gian vừa qua.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen truyền thống.
Cơ bản đã được kiềm chế.
Tuy nhiên thì vẫn có một số.
Biểu hiện là.
Các đối tượng hoạt động lưu động.
Hoặc là núp bóng các cái cơ sở kinh doanh.
Nhắm đến một số bộ phận.
Các cái thanh thiếu niên, người dân gặp khó khăn.
Ở các vùng nông thôn.
Để mời chào.
Và hoạt động về cho vay lãi nặng.
Thứ hai nữa là.
Tình hình thể hiện.
Diễn biến của.
tội dân lãi nặng
Tội phạm tín dụng đen.
Thời gian vừa qua là có cái hoạt động kết hợp.
Phương thức thủ đoạn.
Truyền thống kết hợp với.
Sử dụng công nghệ cao.
Đó là thành lập các cơ sở kinh doanh.
Cầm đồ biến tướng.
Hoặc là các cái doanh nghiệp hoạt động kinh doanh tài chính.
Thậm chí là sử dụng.
Những cái website.
Những ứng dụng quản lý về hoạt động cho vay.
Để tiến hành.
Việc quảng cáo tiếp cận người vay.
Và để làm cái phương thức hoạt động.
Phạm tội.
Vừa qua nhiều chuyên án cho vay lãi nặng.
Được lực lượng công an triệt phá.
Đã cho thấy một diễn biến là.
Các đối tượng tội phạm nước ngoài.
Đã vào Việt Nam để hoạt động cho vay lãi nặng.
Núp bóng công ty luật, công ty tài chính.
Đồng chí có đưa ra phân tích gì về diễn biến này?
Cái tình hình.
Mà các đối tượng.
Là người nước ngoài.
Hoạt động tín dụng đen.
Tại Việt Nam.
Thì được thể hiện.
Qua cái việc đấu tranh một số cái chuyên án.
Rõ nội dung, phương thức thủ đoạn.
Của các đối tượng này.
Là chúng vào thuê thành lập.
Thuê người đứng tên thành lập các doanh nghiệp.
Có chức năng cầm đồ.
Tư vấn kinh doanh tài chính.
Sau đó sử dụng các ứng dụng.
Viết lên những cái app mà.
Để cài đặt trên điện thoại di động.
Sau đó là tư vấn.
Hướng dẫn cái người vay tham gia vào.
Hoạt động tín dụng đen.
Cái đặc điểm của các cái.
Đối tượng và các mô hình hoạt động.
Đối tượng này là.
Chúng hết sức là tinh vi.
Khi vào Việt Nam thì chúng thuê.
Những người thành lập.
Nên nhiều những cái bộ phận.
Riêng lẻ và hoạt động độc lập với nhau.
Dưới sự điều hành qua các cái.
Mạng xã hội.
Của các đối tượng người nước ngoài này.
Cụ thể như là ví dụ như chúng thành lập.
Những cái bộ phận là.
Chăm sóc quản lý khách hàng riêng.
Bộ phận giải ngân.
Và liên hệ với trung gian thanh toán riêng.
Rồi dòng tiền thì được chúng.
Qua các công ty trung gian thanh toán.
Cũng như là những ngân hàng.
Rồi sau đó là giải ngân đến người vay.
Cũng như là thu hồi số tiền về.
Và đặc biệt là.
Các cái khoản nợ mà người vay.
Mà không trả được thì chúng sẽ bán.
Những cái thông tin những khoản nợ đấy.
Cho các cái công ty.
Núp bóng các doanh nghiệp.
Hoặc là các công ty luật.
Để thực hiện cái việc đòi nợ.
Hết sức là tinh vi.
Vâng, trước những phương thức và thủ đoạn.
Tinh vi của tội phạm tín dụng đen.
Thì đồng chí đưa ra.
Khuyến cáo gì tới người dân?
Trong việc nâng cao cảnh giác.
Để đề phòng tránh rời bẫy của tội phạm này?
Đối với người dân.
Thì chúng ta phải nhận thức được.
Cái hệ lụy của cái việc.
Vay tiền của các đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen.
Dù là hoạt động truyền thống.
Hay là hoạt động trên không gian mạng.
Thì cái hệ lụy trực tiếp.
Ảnh hưởng đến chúng ta rất là.
Ví dụ như việc là.
Thứ nhất là.
Số tiền chúng ta vay thì ít.
Nhưng phải trả cho các đối tượng rất nhiều.
Và cái số tiền phải trả nhiều khi.
Nó gấp rất nhiều lần.
Cái số tiền mà chúng ta có nhu cầu.
Cần để sử dụng để vay.
Thứ hai là.
Việc tham gia vào các cái hoạt động.
Tín dụng đen dù truyền thống hay công nghệ cao.
Cũng gây những cái hậu quả.
Về vật chất.
Cũng như tinh thần đối với không chỉ.
Chính cái người vay tiền.
Mà cả những người thân, người gia đình.
Người trong gia đình.
Cũng như là bạn bè.
Hoặc là người cùng cơ quan đơn vị.
Đối với cả những người vay.
Vâng, rõ ràng là mỗi người dân.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Bởi vì tội phạm tín dụng.
Thì luôn biến hóa khôn lường.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí.
Đã chia sẻ những thông tin hữu ích.
Với khán giả truyền hình ANTV.